Ngay sau phát biểu của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đối với một số vấn đề về kết quả Quốc hội họp trực tuyến trong đợt 1 của chương trình nghị sự.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA giữa Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Với tỷ lệ 94,62% các đại biểu tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về việc phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA giữa Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Theo cam kết trong EVFTA, ngay khi hiệp định có hiệu lực, EU sẽ xóa bỏ thuế nhập khẩu đối với 85,6% số dòng thuế, tương đương 70,3% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang EU.
Sau 7 năm kể từ khi hiệp định có hiệu lực, EU sẽ xóa bỏ thuế nhập khẩu đối với 99,2% số dòng thuế, tương đương 99,7% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Như vậy có thể nói 100% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang EU sẽ được xóa bỏ thuế nhập khẩu sau một lộ trình ngắn.
Cho đến nay, đây là mức cam kết cao nhất mà một đối tác dành cho Việt Nam.
Trong các hiệp định thương mại tự do FTA đã được ký kết. Lợi ích này đặc biệt có ý nghĩa khi EU liên tục là một trong hai thị trường xuất khẩu lớn nhất của nước ta ở thời điểm hiện tại.
Hứa hẹn nhiều cơ hội làm ăn cho các doanh nghiệp Việt Nam ở EU, giúp các thị trường dịch vụ ở Việt Nam cạnh tranh hơn, mang lại cơ hội giảm chi phí về vốn, logistics cho các doanh nghiệp.